Hiện nay nhiều trường học trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh bắt đầu đón học sinh vào năm học mới.
Do đó, lực lượng cảnh sát giao thông đã chủ động triển khai nhiều biện pháp.
Nhằm bảo đảm tình hình trật tự an toàn giao thông tại các điểm thường xuyên đông đúc và phức tạp.
Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ, Đường sát Công an thành phố đã chỉ đạo các đơn vị trực thuộc.
Rà soát bố trí lực lượng làm nhiệm vụ điều khiển giao thông tại các tuyến đường.
Khu vực xung quanh các trường học, các vị trí phức tạp về trực tự giao thông.
Không để xảy ra tình trạng người và phương tiện vi phạm lòng đường gây cản trở giao thông.
Tăng cường công tác tuần tra, kiểm soát, phát hiện và xử lý nghiêm các trường hợp.
Phụ huynh và học sinh vi phạm luật giao thông.
Cùng với đó, lực lượng cảnh sát giao thông phối hợp với các đơn vị trường học.
Tổ chức tuyên truyền cho học sinh, sinh viên đầu năm học, tập trung vào các quy định cơ bản.
Của luật giao thông đường bộ, nghị định xử phạt, hướng dẫn các nguyên tắc tham gia giao thông an toàn.
Các kỹ năng lái xe, xử lý tình huống trên đường cho người đi bộ, đi xe mô tô, xe gắn máy.